Công an tỉnh Trà Vinh vừa tổ chức hội nghị cung cấp thông tin và lấy ý kiến đóng góp đối với 5 dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo.
Trình Quốc hội khóa 15 tại kỳ họp thứ 5.
Tại hội nghị, đại biểu nghe báo cáo tóm tắt về sự cần thiết phải xây dựng ban hành 5 dự án luật.
Gồm Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ, Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân, Luật Căn cước công dân sửa đổi.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Và luật nhập cảnh xuất cảnh quá cảnh cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Hội nghị đã nghe 10 ý kiến tham luận đóng góp của đại biểu thuộc các sở ban ngành các cấp.
Các đại biểu Quốc hội cũng đã làm rõ thêm sự cần thiết của việc xây dựng các dự án luật.
Và vị trí, vai trò tầm quan trọng của năm dự án luật trong đời sống xã hội và trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Qua đó bổ sung thêm các cơ sở lý luận và thực tiễn của việc xây dựng các dự án luật.
Của công tác bảo vệ an ninh trật tự ở trong nước cũng như là bối cảnh thế giới, thì vấn đề trình những dự thảo luật mà liên quan đến an ninh trật tự mà do Chính phủ ủy quyền Bộ Công an trình lần này thì tôi cho rằng là rất phù hợp. Và cái nữa đó là nếu những dự thảo được ban hành thì đối với lực lượng công an nói chung, trong đó công an tỉnh Trà Vinh chúng ta đó là một địa bàn được xác định là một cái vùng trọng điểm về an ninh trật tự, có vùng có đông đồng bào dân tộc, rồi đồng bào tôn giáo.
Thì thấy rằng là nếu những dự thảo được ban hành.
Và đặc biệt là dự thảo luật về lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở mà được ban hành đó.
Thì chúng ta sẽ huy động được cả hệ thống chính trị để chúng ta cùng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Bản thân đánh giá rất là cao đối với các cái dự án luật do Bộ Công an đang chủ trì soạn thảo.
Là rất phù hợp với tình hình thực tế hiện nay.
Đối với cả nước nói chung và tỉnh Trà Vinh nói riêng.
Bởi vì hiện nay các cái luật khác cũng đã sửa đổi bổ sung.
Vì thế các cái dự án luật mà liên quan đến luật, đến cái lĩnh vực.
Mà của công an thì cũng rất cần có sự thay đổi để phù hợp với tình hình thực tế.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Trà Vinh đánh giá cao công tác chuẩn bị và sự chủ động của Đảng ủy.
Lãnh đạo công an tỉnh trong việc tổ chức hội nghị để cung cấp thông tin.
Và lấy ý kiến đóng góp.
Đối với 5 dự án luật.
Với vai trò là trưởng đoàn đại biểu Quốc hội của đơn vị Trà Vinh.
Thì tôi yêu cầu là văn phòng đoàn đại biểu Quốc hội của tỉnh.
Tổng hợp các ý kiến của các đại biểu đã góp ý hôm nay.
Và sẽ có lãnh đạo đoàn đại biểu Quốc hội của tỉnh.
Nghiên cứu kỹ mỗi dự án luật để góp ý, góp phần hoàn chỉnh dự thảo luật trình thông qua Quốc hội để sớm triển khai thực.
Lãnh đạo tỉnh Trà Vinh cũng đề nghị các sở ban ngành phối hợp chặt chẽ với công an tỉnh Trà Vinh.
Tiếp tục tuyên truyền về các dự án luật đến với nhân dân trong tỉnh.